Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, thời gian qua, liên tục ghi nhận các vụ việc trẻ bị giáo viên đối xử tệ bạc, trút đòn roi.
Mới đây, cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ nữ giáo viên nhét thức ăn vào miệng bé trai một cách mạnh bạo.
Tại lớp mẫu giáo ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Hiện dư luận đang rất bức xúc với vụ việc này.
Ngày 24 tháng 4, Công an phường Linh Đông đang phối hợp với Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra làm rõ vụ bé trai nghi bị nữ giáo viên đối xử tệ bạc tại lớp mẫu giáo xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào tối 23 tháng 4, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh cô giáo có hành động dùng tay nhét thức ăn vào miệng của bé.
Trong clip, nữ giáo viên nói với bé trai há miệng ra và nhắc có ăn đàng hoàng không?
Sự việc diễn ra trong bối cảnh có nhiều bé khác có mặt trong lớp và được một người dùng điện thoại ghi lại.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra tại lớp mẫu giáo Tí Bo nằm trên đường Linh Đông, phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Và cô giáo xuất hiện trong đoạn clip được xác định tên là LTBN.
Trong sáng 24 tháng 4, Công an phường Linh Đông và các đơn vị liên quan đã đến lớp mẫu giáo trên để lấy lời khai những người liên quan và trích xuất dữ liệu camera.
Ông Nguyễn Thái Vĩnh Nguyên, trưởng phòng giáo dục và đào tạo tp Thủ Đức cho biết, đơn vị đã phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Làm việc với nhóm lớp này để xác minh thông tin.
Trong sáng 24 tháng 4, Phòng Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị đình chỉ hoạt động nhóm lớp Tí Bo.
Ông Nguyên thông tin thêm, đơn vị cũng đề nghị cơ quan công an xử lý nghiêm người trực tiếp đối xử không tốt với trẻ.
Trong thời gian nhóm lớp bị đình chỉ, đơn vị đã yêu cầu các lớp mầm non, trường mầm non lân cận tiếp nhận những trẻ đang học tại đây.
dựa theo nhu cầu của phụ huynh. Vụ việc đang được công an điều tra xử lý.
Ngày 23 tháng 4, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đơn Dương, Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp của Công an huyện Đơn Dương.
Với hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích. Hai đối tượng này đã đột nhập trộm tài sản, sau đó tấn công một người bị thương.
Bị hại trong vụ án là thẩm phán Võ Thành Luân, sinh năm 1985, trú phường 12 thành phố Đà Lạt, hiện công tác tại Tòa án Nhân dân huyện Đơn Dương.
Thông tin được biết, vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 4, anh Võ Thành Luân khi đó đang trực và làm việc tại cơ quan.
Khi vào điện thoại kiểm tra nhà vườn của cha mẹ anh tại thôn Ca Đô mới 2, xã Ca Đô, huyện Đơn Dương thì phát hiện camera an ninh bị tắt.
Nghi có việc bất ổn, anh Luân chạy về nhà, phát hiện có hai thanh niên không nhận dạng rõ do trời tối, đột nhập vào hai nhà vườn của gia đình nghi trộm cắp tài sản.
Anh Luân chi hô thì bất ngờ bị một nam thanh niên dùng dao tấn công gây thương tích. Sau đó cả hai đối tượng bỏ chạy.
Anh Luân gọi điện cho người nhà đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện địa phương, sau đó chuyển bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình tp hcm.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Đơn Dương đã tập trung lực lượng tiến hành điều tra xác minh.
Đến ngày 19 tháng 4 năm 2024, Công an huyện Đơn Dương đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi vụ trộm là Gia Dương Quốc, sinh năm 1983, chú thôn Ca Đô mới 2, xã Ca Đô và Dơ Nưng Rốp Gia Hiếu.
Quốc là cậu ruột của Hiếu.
Mẹ Quốc trước đó nhiều năm làm vườn cho gia đình.
Mẹ anh Luân.
Tại cơ quan công an, Quốc Hiếu khai nhận hành vi như sau.
Khoảng 22 giờ ngày 17 tháng 4, sau chầu nhậu, Quốc rủ Hiếu đi trộm cắp tài sản tại các tròi vườn ở khu vực thôn Ca Đô mới 2, xã Ca Đô.
Sau đó Quốc điều khiển xe máy chở Hiếu đi đến tròi vườn của gia đình anh Luân ở thôn Ca Đô Mới 2 để tìm kiếm tài sản trộm cắp.
Tại đây, Quốc và Hiếu đột nhập vào nhà vườn thứ nhất lấy một con dao.
Sau đó dùng con dao này cắt dây điện camera an ninh rồi đi ra ngoài.
với ý định lấy trộm dầu diesel.
Trong xe máy múc để bên ngoài để đổ xe máy cày của nhà.
Tuy nhiên trong xe máy múc không có dầu diesel.
Nên cả hai đi đến nhà vườn của bà Nguyễn Thị Kim Loan.
Sinh năm 1955, mẹ của anh Luân, lấy trộm các ống tuyếp sắt với mục đích để về làm giàn trồng chanh dây.
Sau khi lấy trộm ống tuyếp sắt, chúng đi ngược lại và vào nhà vườn thứ hai của bà Loan.
cách nhà vườn thứ nhất khoảng 15 mét để tiếp tục tìm kiếm tài sản trộm cắp.
Khi hai đối tượng đang ở trong nhà thì anh Luân về nhà phát hiện chi hô.
Hiếu là đối tượng đã trực tiếp dùng dao tấn công anh Luân.
Gây án xong cả hai bỏ chạy về nhà.
Cơ quan điều tra đang làm rõ hành vi của đối tượng Quốc.
Làm rõ vụ án để xử lý hai đối tượng theo pháp luật.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá đường dây tổ chức đưa 4 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua Lào.
Nhóm người Trung Quốc khai do có nhu cầu sang Lào để lao động phổ thông.
Nhưng không có hộ chiếu nên được các đối tượng môi giới tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó xuất cảnh trái phép sang Lào. Vào lúc 8 giờ.
vào lúc tám h bốn mươi phút ngày hai mươi hai tháng bốn
Tại khu vực cột mốc 606 thuộc khóm Tây 9 thị trấn Lan Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phòng trinh sát Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp cơ quan chức năng phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Vin, chú tại tổ 2, khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo.
Đang tổ chức cho Si Sao Minh, quốc tịch Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào.
Trong khi đó, ba đối tượng người Trung Quốc còn lại lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở đã bỏ chạy sang Lào.
Lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị đã phối hợp.
Đại đội biên phòng 320, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Savannakhet, Lào tổ chức truy xét.
Đến chiều ngày 22 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt giữ ba đối tượng người Trung Quốc.
Gồm Su Wenjen, Yao Yanfeng và Li Wen.
Qua đấu tranh khai thác, Hồ Văn Vin khai nhận tổ chức đón chuyên chở bốn người Trung Quốc.
Nói trên từ địa phận khóm Tây 9, thị trấn Lao Bảo đến khu vực mốc 606.
Để giao cho người khác dẫn trái phép sang Lào để lấy tiền công 400.000 một kíp Lào một người.
Vụ việc đang được điều tra, mở rộng để xử lý theo quy định pháp luật.
Thời gian qua ghi nhận liên tiếp xảy ra các vụ việc nhóm côn đồ xông vào nhà dân gây thương tích.
Mới đây, Công an huyện Đạ Huoai, Lâm Đồng cho biết đã xác định được nhóm côn đồ mang hung khí.
Tấn công hai anh em ruột ở Lâm Đồng.
Hiện hai trong số 5 người đã đến cơ quan công an trình diện khai nhận hành vi.
Các nghi can gồm Võ Trần Hoàng, 31 tuổi, chú phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Ngô Phúc Thịnh, 33 tuổi và Ngô Duy Vượng, 47 tuổi, cùng chú thị trấn Đạ Mờ Ri, Đạ Hoai.
Ngô Đình Toàn Thắng, 34 tuổi, chú phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Ca Tự, chú thôn 5 xã Đạ Pờ Loa, huyện Đạ Hoai.
Theo cơ quan điều tra, Võ Trần Hoàng và Ngô Phúc Thịnh cùng nhau góp vốn mở quán karaoke Galaxy.
Tại thị trấn Đà Mờ Ri, huyện Đà Hoai.
Do có mâu thuẫn từ trước, khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày.
Hoàng lái ô tô chở theo nhóm người trên tìm đến nhà anh Nguyễn Quang Duy tại xã Hà Lâm để nói chuyện.
Khi đến nhà anh Nguyễn Quang Duy, nhóm Hoàng cùng những người trên cầm dao, mã tấu.
Xông vào nhà tìm Duy và hai bên xảy ra cự cãi.
Một lúc sau, nhóm của Hoàng dùng hung khí tấn công.
Tấn công vào người anh Duy và anh Nguyễn Công Dân, em trai của anh Duy.
Sau khi gây án, Hoàng cùng những người trên trốn khỏi hiện trường.
Công an huyện Đà Hoai cho biết hiện Võ Trần Hoàng và Ngô Phúc Thịnh đã ra trình diện.
Và khai nhận toàn bộ nội dung sự việc.
Công an huyện này tiếp tục điều tra truy xét, củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Được biết anh Nguyễn Quang Duy bị nhiều vết thương khác ở đùi, vai, tay.
Anh Nguyễn Công Dân bị thương ở mặt và người.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng, buôn lậu và môi trường PC.
Công an tỉnh Thái Bình cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai nữ giám đốc trú tại thành phố Thái Bình.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án nhận hối lộ.
Xảy ra tại Chi cục Đăng kiểm số 11 thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Có địa chỉ trụ sở tại số 16 đường Trần Phú, thành phố Thái Bình.
Theo đó, từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 1 năm 2020.
Trương Thị Kim Dung đã có hành vi xuất bán 185 tờ hóa đơn VAT khống.
Không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Tổng giá trị thanh toán ghi trên hóa đơn là 512 triệu đồng.
Qua đó Dung được hưởng lợi bất chính 47 triệu đồng.
Trong thời gian từ năm 2020 đến 2021.
Bị can Viên Thị An lấy tư cách pháp nhân là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Anh An Định xuất bán cho Chi cục đăng kiểm số 11.
Tổng số 115 tờ hóa đơn VAT khống.
Nội dung hàng hóa dịch vụ.
Ghi trên hóa đơn tương tự.
Đối với bị can Trương Thị Kim Dung xuất bán cho Chi cục Đăng kiểm số 11.
Tổng số tiền thanh toán theo số hóa đơn khống này là gần 379 triệu đồng.
Bị can Viên Thị An hưởng lợi bất chính 43 triệu đồng.
Ngày 24 tháng 4, thông tin từ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Người chồng tẩm xăng rồi đốt vợ đang mang bầu.
Tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Đang bị điều tra về hành vi sát hại người.
chiều hai mươi hai tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
Chị O, 22 tuổi.
Ngụ xã Ia Tân, huyện Krông Năng.
Đến nói chuyện với chồng là Trần Nam Thanh, 23 tuổi.
Và xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Thanh đứng dậy rút xăng từ xe máy ra can nhựa.
Và đổ lên người vợ.
Khi chị O bỏ chạy, Thanh đuổi theo.
Tiếp tục hất xăng lên người vợ rồi châm lửa.
Khi lửa cháy lên người, chị O đã chạy lại chỗ bể nước.
Thanh cũng chạy theo lấy bình nước.
Xả vòi nước đổ lên người vợ để dập lửa.
Sau đó chị O được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Thời điểm xảy ra vụ việc, chị O đã mang bầu con thứ hai được 8 tháng.
Theo cơ quan công an, vụ việc khiến chị O bị bỏng nặng.
Ở các vị trí chân, cổ, mặt, tai.
Chiếm diện tích 23% cơ thể.
Với tỷ lệ thương tích là 27%.
Sáng ngày 24 tháng 4, đội cảnh sát giao thông Cát Lái.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức.
Dựng lại hiện trường vụ ô tô tông xe máy rồi bỏ chạy.
Xảy ra trên địa bàn.
Động thái này diễn ra sau khi cơ quan chức năng.
Xác định được chủ hai phương tiện liên quan.
Và để làm rõ điều tra nguyên nhân.
Xác định lỗi của từng bên.
Để có hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong vụ va chạm giao thông trên.
Cơ quan công an xác định ô tô biển số.
Tỉnh Thanh Hóa đã tông xe máy biển số.
Tỉnh Bình Dương rồi bỏ chạy.
Ghi nhận công tác hiện trường bắt đầu vào khoảng 10 giờ 30.
Ngày 24 tháng 4 và kết thúc.
Sau đó khoảng 1 giờ.
Ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Ba Vì, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Hồ Thị Thùy Trang, 19 tuổi.
Ở huyện Mê Linh, Hà Nội.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan chức năng, tháng 3 qua công tác.
Trinh sát, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy, công an huyện.
Ba Vì phát hiện đường dây chuyên cung cấp.
Ma túy lẻ cho các con nghiện trên địa bàn huyện.
Cầm đầu đường dây này là Thùy Trang.
Cô gái này có mối quan hệ phức tạp.
Với một số đối tượng có tiền án tiền sự.
Về ma túy và móc nối.
Để mua bán trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn huyện Ba Vì.
Và thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Ngày 13 tháng 4, ban chuyên án phát hiện Trang rời khỏi nhà.
Lên taxi để đi giao ma túy.
Lập tức các tổ công tác triển khai bắt giữ đối tượng.
Thời điểm kiểm tra, cảnh sát thu giữ.

Trên 100 gram ketamin và nhiều tăng vật.
Có liên quan.
Những ngày gần đây, nhiều người đi trên cầu đi bộ.
Bắc qua phố Trần Nhật Duật không khỏi ngỡ ngàng.
Khi được chiêm ngưỡng tác phẩm từ ý tưởng.
Hầm thủy cung đẹp lung linh.
Qua sắp đặt ánh sáng.
Công trình nghệ thuật công cộng này chính thức khánh thành vào tối ngày 23 tháng 4.
Nơi đây hứa hẹn sẽ trở thành.
Điểm tham quan check-in mới cho người dân.
Và du khách khi tới Hà Nội.
Dự án tô điểm cầu dành cho người đi bộ.
Bắc qua phố Trần Nhật Duật.
quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Được thực hiện bởi nhóm họa sĩ từng tham gia nhiều dự án.
Nghệ thuật công trình công cộng trên phố Phúc Tân.
Và phố Phùng Hưng.
Cầu được thiết kế bằng thép và bê tông cốt thép.
chiều dài 44,6 m.
Gồm hai nhịp dầm, chiều rộng cầu 3 m.
Tính không tối thiểu 4,75 m.
Cầu xây dựng trên 4 mố trụ chính.
Vào một trụ cầu thang.
Cây cầu đi bộ bắc ngang qua phố Trần Nhật Duật.
Được xây dựng và đi vào sử dụng.
Từ năm 2014 cho tới nay.
Dọc tuyến đường Trần Nhật Duật.
Đường Trần Quang Khải tập trung nhiều khu dân cư.
Cơ quan, trường học, lưu lượng người.
Và phương tiện tham gia giao thông lớn.
Cầu vượt cho người đi bộ qua đê Hữu Hồng.
Đường Trần Nhật Duật.
Là kết nối giao thông đi bộ sang đường.
Tạo điều kiện đi lại thuận lợi, an toàn cho người dân.
Và phương tiện tham gia giao thông.
Sau khoảng 10 năm đi vào sử dụng.
Cây cầu này đã xuống sắc.
Sau khi được sự chấp thuận của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Nhóm họa sĩ đã tân trang lại ngoại hình.
Của cầu đi bộ.
Họa sĩ Nguyễn Thế Sơn, giám tuyển dự án.
Cải tạo cầu đi bộ Trần Nhật Duật chia sẻ.
Với chủ đề nước, nhóm chúng tôi.
Sẽ biến cây cầu đi bộ thành một tác phẩm.
Sắp đặt ánh sáng giống như một đường hầm.
Thủy cung với các loài cá đại dương.
Đang bơi lội phía trên vòm cầu.
Chủ đề nước có hai tác phẩm vẽ 3D.
Tương tác với trụ cột cầu.
Thành một hình kéo khóa nước chảy tràn.
Và một bức tranh 3D những con thuyền giấy.
Phía sau bức tường đê.
Các loài cá, mực, sứa trang trí tại đây.
Được làm từ chai nhựa tái chế.
do học sinh các trường tiểu học trên địa bàn quận tham gia.
Thu gom tạo nên tác phẩm.
Tận dụng ánh sáng từ đèn cao áp.
Chiếu hắt xuống đi qua tấm tre của cây cầu.
Những tác phẩm hiện lên trông như.
Một đường hầm thủy cung trên cạn.
Với rất nhiều loài động vật dưới biển.
Đang bơi lội phía trên vòng cầu.
Cùng với không gian nghệ thuật công cộng Phúc Tân.
Và khu phố cổ với địa điểm 22 Hàng Buồm.
Ba địa điểm không gian nghệ thuật.
Sẽ kết nối với nhau tạo thành một tour.
Nghệ thuật hấp dẫn thu hút khách tham quan du lịch.
Kích thích phát triển kinh tế văn hóa.
Và nâng cao đời sống tinh thần cho người dân.
Lực lượng chức năng ở tỉnh Bình Định.
Đã tìm thấy 7 hài cốt trong số 9 liệt sĩ.
đã hy sinh tại đội một trăm bảy mươi bốn
Xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Vào tháng 11 năm 1972.
Với hài cốt của hai liệt sĩ còn lại.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh sẽ phối hợp.
Với chính quyền địa phương tìm kiếm.
Trước ngày 30 tháng 4 năm nay.
Trước đó, các cựu chiến binh sư đoàn 3 Sao Vàng.
Cho biết, trong quá trình chiến đấu.
tại đồi một trăm bảy mươi bốn vào tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tại căn hầm đồi 174.
Ở xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân.
9 chiến sĩ của quân ta đã hy sinh.
Hầm này được lực lượng của ta đào sâu.
Vào lòng núi theo kiểu dáng địa đạo.
có chiều dài từ 50 đến 70 m.
Và có ba cửa.
Trong đó cửa ở hướng nam để quan sát địa bàn Hoài Ân.
Cửa hướng Tây Bắc quan sát huyện An Lão.
Và cửa hướng đông bắc quan sát địa bàn Hoài Nhơn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Định.
Phối hợp với các lực lượng chức năng huyện Hoài Ân.
Tổ chức tìm kiếm và tìm ra được cửa hầm vào ở hướng nam.
Phát hiện được 7 hài cốt liệt sĩ.
Trong đó đã xác định được danh tính hai liệt sĩ.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Định.
Tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương.
Làm nhà Tổ quốc ghi công.
Lập bàn thờ để dâng hương các liệt sĩ.
Hiện việc tìm kiếm đang được lực lượng chức năng.
Thực hiện khẩn trương, mở rộng ra cửa khác.
Tìm kiếm các hải cốt còn lại.
Trong kháng chiến chống Mỹ.
Đồi 174 là một trong những chốt điểm án ngữ.
Tuyến đường huyết mạch từ Bồng Sơn lên An Lão.
Từ đây có thể quan sát.
Kiểm soát một địa bàn rộng lớn của ba huyện.
Hoài Ân, An Lão, Hoài Nhơn.
Nay là thị xã Hoài Nhơn.
trong giai đoạn phản kích từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Nơi đây thường xuyên xảy ra.
Những trận chiến ác liệt giữa quân ta và địch.
Tiêu biểu là trận đánh chiếm đồi 179.
Của sư đoàn 3 Sao Vàng.
vào ngày một tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tiêu diệt một đại đội lính địch.
Quân và dân huyện Hoài An.
Đã anh dũng chiến đấu.
Chống trả nhiều trận đánh của địch.
giữ vững chốt điểm một trăm bảy mươi bốn
Góp phần bảo vệ vững chắc vùng giải phóng Hoài Ân.
Đến ngày toàn thắng.
Ngày 5 tháng 4 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã có quyết định công nhận.
và xếp hạng di tích lịch sử cấp tỉnh.
Đối với di tích chiến thắng đồi 174.
Mới đây, cư dân mạng đã nhanh chóng phát hiện.
Động thái khó hiểu giữa Phú Khắc Tiệp.
Và gà cưng Ngọc Trinh.
Cụ thể, người đẹp Trà Vinh đã chính thức.
Hủy theo dõi Vũ Khắc Tiệp trên trang Instagram.
Gần 6 triệu người theo dõi.
Không chỉ trên Instagram.
Người đẹp gốc Trà Vinh cũng hủy theo dõi.
Vũ Khắc Tiệp trên TikTok cá nhân.
Tuy nhiên hiện Ngọc Trinh vẫn xuất hiện.
Trong danh sách những người được ông bầu theo dõi.
Trên các nền tảng này.
Trước đó, Ngọc Trinh rất chăm chỉ tương tác.
Trên trang cá nhân của Vũ Khắc Tiệp.
Kể từ khi Ngọc Trinh trở về sau biến cố.
Người đẹp quê Trà Vinh thường xuyên đăng tải.
Những bộ ảnh khoe nhan sắc.
Hoặc các video đi chơi cùng người thân bạn bè.
Tuy nhiên, trong hội bạn thân gần đây của Ngọc Trinh.
Không có sự xuất hiện bóng dáng của ông bầu Vũ Khắc Tiệp.
Điều này làm tạo ra nghi vấn.
Cả hai đã nghỉ chơi nhau.
Động thái này của cả hai khiến dân tình khó hiểu.
Từ đây tin đồn rạn nứt tình bạn.
Giữa Ngọc Trinh và Vũ Khắc Tiệp.
Được đông đảo khán giả bàn tán.
Trên khắp diễn đàn mạng xã hội.
Tuy nhiên, đó chỉ là suy đoán của netizen.
Thực hư thế nào chờ người trong cuộc lên tiếng làm rõ.
Ngọc Trinh bắt đầu quen biết Vũ Khắc Tiệp.
Cách đây gần 20 năm về trước.
Ông trùm chân dài cảm thấy cô gái có ngoại hình.
Sắc vóc nổi bật nên đã dẫn dắt.
Và đảm nhận vai trò quản lý cho Ngọc Trinh.
Giúp cô tham gia vào con đường nghệ thuật.
Kể từ đó, cả hai luôn đồng hành cùng nhau trong sự nghiệp.
Thậm chí Vũ Khắc Tiệp còn thổ lộ rằng.
Mất Ngọc Trinh tôi sẽ mất mọi thứ.
Cả hai xem nhau như tri kỷ trong suốt nhiều năm.
Do đó tin đồn cả hai nghỉ chơi với nhau.
Đã khiến không ít khán giả bất ngờ.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Mở rộng điều tra vụ án tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Nguyễn Văn Khước.
Và 5 bị can khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Kinh tế đang điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn.
Để trục lợi.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long.
Tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và các đơn vị địa phương liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số.
16 QD CSKT B7.
Ngày 26 tháng 2 năm 2024.
Và các quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự.
QD CSKT B7.
Ngày 7 tháng 3 năm 2024.
và số chín trăm tám mươi ba
QDCSKT B7.
Ngày 20 tháng 4 năm 2024.
Điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Quá trình công ty bất động sản Thăng Long.
Của Nguyễn Văn Hậu thực hiện dự án.
Chợ đầu mối và khu đô thị Vĩnh Tường.
Tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền.
Và đặt vấn đề nhờ tạo điều kiện.
Tính giá tiền sử dụng đất.
Có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long.
Các ông Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất.
Tỉnh Vĩnh Phúc, Chu Quốc Hải.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu để chỉ đạo.
Bà Đinh Thị Thu Hương, trưởng phòng giá đất.
Bồi thường, tái định cư.
Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên.
Và Môi trường, thành viên tổ giúp việc.
Cho hội đồng thẩm định giá đất.
Thông qua ông Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá.
Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất.
Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và ông Nguyễn Ngọc Huy, giám đốc công ty.
Thẩm định giá Nam Hà để tư vấn.
Thẩm định giá đất tạo điều kiện cho công ty.
Bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Tỷ đồng. Căn cứ kết quả.
Điều tra nêu trên, ngày 20 tháng 4.
Năm 2024 và ngày 23 tháng 4.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt.
Bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với Nguyễn Văn Khước, Chu Quốc Hải.
Và Hoàng Văn Nhiệm về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354.
Bộ luật hình sự. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an khởi tố bị can, lệnh.
Bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với Cao Đại Nghĩa về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356.
Bộ luật Hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh.
Cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét.
Đối với Đinh Thị Thu Hương và Nguyễn Ngọc Huy.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ quy định tại khoản 3.
Điều 356 Bộ luật Hình sự.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Và 23 tháng 4 năm 2024.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao vụ bà phê chuẩn các quyết định.
Và lệnh nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định.
Của pháp luật.
Thưa quý vị, trong vụ tai nạn lao động.
Đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc công ty.
Cổ phần xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Vào chiều ngày 22 tháng 4.
Khiến 7 công nhân tử vong.
Nguyên nhân được xác định là đang thực hiện thay tấm lót.
Bên trong thùng quay nghiền bi đá của tổ máy số 3.
Thì bất ngờ thùng quay hoạt động.
Theo chuyên gia, loại máy nghiền bi thép.
Của nhà máy xi măng Yên Bái có tốc độ.
Quay từ 36 đến 38 vòng một phút.
Để tạo lực cho hàng nghìn viên bi thép.
Lăn trong khoang.
Theo một chuyên gia máy sản xuất vật liệu.
Xây dựng khi máy nghiền bị hoạt động.
Và sinh ra lực ly tâm.
Đẩy những viên thép bi lên tới độ cao.
Nhất định rồi rơi xuống.
Đập mạnh để nghiền vỡ vật liệu trong khoang nghiền.
Kết quả của quá trình hiền.
Là tất cả các vật liệu cần nghiền.
Như quặng, sỏi, đá, kim loại rắn.
Đều thành bột.
Sau đó, vật liệu được đưa ra ngoài.
Bằng hệ thống Cyclone.
Để kết thúc quá trình nghiền của máy nghiền bi.
Và trải qua các bước.
Trong dây chuyền nghiền quặng.
Trong vụ tai nạn xảy ra tại nhà máy xi măng.
Yên Bái, theo vị chuyên gia.
Nếu đúng 7 công nhân đang trong khoang.
Nghiền và thùng quay bất ngờ hoạt động.
Với tốc độ 36 đến 38 vòng.
Trên một phút cộng với.
Lực tác động của hàng nghìn viên.
Bì thép kích thước lớn nhỏ trong khoang.
Thì khả năng sống sót là rất thấp.
Theo thông tin từ một công nhân.
Bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Đa khoa tỉnh Yên Bái, bộ phận vận hành.
Sửa chữa, bảo dưỡng tổ máy số 3.
Và bộ phận điều khiển hệ thống điện.
Của tổ máy, không cùng một bộ phận.
Do đó khi xảy ra sự cố.
Công nhân bị thương đã cố gắng chạy đi tìm.
Nguồn điện để tắt nhưng không biết tắt.
Nguồn điện từ bảng điều khiển nào.
Mà cứ nhìn thấy cầu dao công tắc điện.
Là dập tắt. Chuyên gia cho rằng.
Điều này rất nguy hiểm bởi chỉ cần.
Sơ suất không khớp lệnh trong công tác.
Hiệp đồng giữa hai bộ phận điện và vận hành.
Sửa chữa hệ thống máy nghiền bi đá.
Thì nguy cơ mất an toàn lao động là rất cao.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Liên tiếp xảy ra các vụ cướp tiệm vàng.
Táo tợn gây hoang mang dư luận.
Mới đây ở Phú Thọ đã xảy ra một vụ việc.
Tương tự khi một đối tượng bất ngờ.
Cầm dùi cui điện uy hiếp chủ tiệm vàng.
Gom vào túi. Chị Đặng Thị Thúy.
Chủ tiệm vàng MH có địa chỉ tại phường.
Dữ Lâu, thành phố Việt Trì cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, chị và chồng là.
Anh Lê Văn Hân vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi đối diện với tên cướp.
Theo đó, cán bộ công an tỉnh Phú Thọ.
Đã phối hợp cùng quần chúng nhân dân.
Khống chế bắt giữ đối tượng có hành vi.
Cướp tiệm vàng tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Danh tính đối tượng được cơ quan.
Chức năng xác định là Đinh Quang Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ. Theo chị Thúy.
Vợ chồng chị mở cửa hàng.
Vàng bạc trên được 7 năm, chị cũng.
Từng theo dõi thông tin về nhiều vụ cướp tiệm vàng.
Nhưng bản thân chị vẫn không thể ngờ.
Một ngày tiệm vàng của gia đình bị đối tượng.
Viếng thăm. Chị Thúy kể.
Thời điểm khoảng 12 h 34 phút.
Trưa ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Vợ chồng chị đang tư vấn.
Đồ trang sức cho hai người khách là phụ nữ.
Thì bất ngờ một người đàn ông.
Dáng người rong ròng cao, bộ dạng khả nghi.
Mở cửa di chuyển vào tiệm. Đối tượng.
Mặc áo điều hòa màu nâu, quần dài.
Màu đen, đầu đội mũ bảo hiểm.
Trùm đầu, đeo khẩu trang kín mặt.
Trên ngực gã đeo một túi chéo.
Một tay cầm túi vải màu đen.
Tay còn lại cầm dùi cui điện. Chị Thủy.
Nhớ lại, vừa vào đến tiệm.
Đối tượng vứt túi đen lên mặt quầy.
Sau đó giơ dùi quy điện uy hiếp.
Và yêu cầu vợ chồng chị.
Đút vàng vào túi. Trước tình huống.
Bất ngờ nhưng phát hiện đối tượng chỉ cầm.
Theo dùi cui nên chồng chị Thúy cầm.
Theo cây gậy đặt dưới quầy và.
Đáp lại tên cướp, mày có giỏi.
Thì vào đây mà lấy chứ tao.
Không để vàng vào túi được.
Giữa lúc hỗn loạn, hai vị khách đến mua vàng.
Tại cửa hàng đã lẻn ra bên ngoài chi hô cướp.
Nghe tiếng chi hô, đại úy.
Vũ Thế Dũng, cán bộ phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng, cán bộ.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự.
Xã hội, Công an tỉnh Phú Thọ.
Đang dừng đèn đỏ gần đó đã có mặt.
Kịp thời, phối hợp với quần chúng nhân dân.
Chặn cửa không cho đối tượng tẩu thoát.
Đồng thời, tuyên truyền vận động.
Để đối tượng chấp hành. Sau khoảng
Phút kiên trì tuyên truyền vận động.
Đối tượng đã buông hung khí đầu hàng.
Đại úy Vũ Thế Dũng và.
Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng đã phối hợp cùng.
Quần chúng nhân dân khống chế đối tượng.
Bàn giao cho cơ quan công an thành phố Việt Trì.
Chị Thúy chia sẻ rằng khi thấy.
Bộ dạng khả nghi của đối tượng, vợ chồng chị.
Đã biết là người không đàng hoàng nhưng.
Đối tượng vào tiệm là lớn tiếng đe dọa.
Luôn, chứ không hỏi mua vàng gì.
Nên vợ chồng chị có phần giật mình.
Nữ chủ tiệm vàng cũng cho biết do.
Tiệm vàng gia đình là tiệm nhỏ nên.
Chị không thuê bảo vệ. Thế nên.
Để những trường hợp đáng tiếc có thể.
Xảy đến cũng như phản kháng lại.
Vợ chồng chị Thúy vẫn chuẩn bị sẵn.
Và để dưới quầy gậy cũng như thuốc xịt.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, ngày 23 tháng 4.
Công an phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương đang lập hồ sơ.
Truy xét nhóm đối tượng đập phá.
Hành hung nhóm phụ nữ tại một quán ăn vỉa hè.
Qua những hình ảnh camera nhà dân ghi lại.
Có thể thấy các đối tượng có hành vi rất manh động.
Khoảng 20 giờ 30 phút.
Ngày 21 tháng 4, nhóm thanh niên.
Khoảng 10 người đi trên 5 xe máy.
Tới tiệm cá viên chiên, Trà Chanh.
Vỉa hè đường D27, phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một. Lúc này.
Một thanh niên xuống xe hỏi mua cá viên chiên.
Bất ngờ người này dùng tay tác động.
Liên tục vào mặt chị Phan Đặng Quỳnh Như.
Tuổi. Thấy vậy bà Hạnh.
Tuổi, mẹ của chị Như, chị Mai, 33.
Tuổi, dì của chị Như và em Quỳnh.
10 tuổi, em gái của chị Như, vào can.
Cũng bị đối tượng tấn công.
Không chỉ vậy, nhóm đồng bọn.
Đang đứng ngoài đường cũng xông vào đập bàn ghế.
Tủ đựng đồ ăn, dùng nón bảo hiểm.
Tấn công nhóm người phụ nữ trong quán.
Khi một số người dân gần đó chạy tới.
Nhóm đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Hậu quả làm nhiều đồ đạc hư hỏng.
Chị Như, chị Hạnh, chị Mai.
Em Quỳnh bị thương ở mặt và đầu phải vào.
Bệnh viện thăm khám. Ngay trong đêm, công an.
Đã tới hiện trường để ghi nhận vụ việc.
Chị Như cho biết, trong quá trình buôn bán.
Chị có xảy ra xích mích với một người bán trái cây.
Và một người bán trà chanh.
Ở ngay bên cạnh.
Chiều ngày 21 tháng 4, những người này dọa.
Sẽ tấn công chị. Vài tiếng sau.
Thì có nhóm thanh niên tới hành hung đập phá quán.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra.
Sáng 23 tháng 4.
Công an tỉnh Lai Châu thông tin.
Đơn vị vừa phá thành công chuyên án.
V bắt giữ ba đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu một thỏi kim loại màu vàng.
350 triệu đồng và
Tờ tiền nhân dân tệ trùng số series.
Nhóm đối tượng người Việt Nam.
Cấu kết với đối tượng người Trung Quốc.
Dàn dựng kịch bản đăng bán vàng thỏi.
để lừa người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, đầu tháng 4 năm 2024.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu.
Phát hiện tài khoản Facebook Lò Thị Học.
Đăng tải nội dung bán vàng.
Ai cần loại này không, nhắn mình nhé.
Kèm hình ảnh một thỏi kim loại.
Màu vàng, in chữ.
Bài đăng thu hút nhiều tài khoản.
Theo dõi, trong đó tài khoản.
Liêu Phạm vào bình luận ngỏ ý quan tâm.
Và được tác giả bài đăng trả lời chuyển sang.
Chế độ nhắn tin. Nhận định nhiều khả nghi.
Đây là thủ đoạn lừa đảo bán vàng giả.
Phòng Cảnh sát hình sự xác lập.
Chuyên án trinh sát 0424V.
Phối hợp với phòng nghiệp vụ.
Công an tỉnh Lai Châu và lực lượng.
Biên phòng đấu tranh phá chuyên án.
Sau nhiều ngày xác minh, ban chuyên án xác định.
Bài đăng bán vàng thỏi là kịch bản.
Của một nhóm đối tượng người Việt Nam.
Cấu kết với đối tượng người Trung Quốc.
Giàn dựng để lừa người nhằm chiếm đoạt.
Tài sản. Theo đó, vào khoảng.
mười năm h mười năm phút ngày hai mươi tháng bốn
Tại thôn Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ.
Huyện Phong Thổ, ban chuyên án phát hiện.
Một nhóm người có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra xác định nhóm người trên.
Gồm Vân Văn Sum, sinh năm 1989.

Bản Nà Phát, xã Bình Lư, huyện.
Tam Đường, Phan Phủ Liều.
Sinh năm 1988, trú tại.
Xã Hùa Bùm, huyện Nậm Nhùn.
Lý Trinh Quang, sinh năm 1992.

Ly Phò, huyện Phong Thổ.
Và Deng Fuguang, sinh năm 1982.

Kiểm tra tại hiện trường, tổ công tác.
Phát hiện có một thỏi kim loại.
Màu vàng in chìm chữ Fico 9999.

Một gram, 350 triệu đồng.
Cùng một số đồ vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra.
Vân Văn Sum khai nhận.
Thỏi kim loại màu vàng là giả của.
Tần Xeo Lụ, sinh năm 1900.
Trú tại bản Làn Nhì Than.
Xã Lản Nhì Thàng, huyện.
Phong thổ. Lụ là công chức.
Địa chính trị xã Lản.
Nhì Thàng được giao đi bán vàng.
Cho anh Phan Phủ Liều.
Với giá 830 triệu đồng.
Đối tượng Deng Fu Quang khai nhận.
Số tiền 350 triệu đồng là.
Tiền của Tần Xeo Lụ giao.
Để làm mồi nhằm lừa.
Anh Liều chi số tiền
80 triệu đồng mua thỏi vàng giả.
Sau khi các đồng phạm bị bắt giữ.
Hành vi bại lộ, đối tượng Tần Xeo Lụ.
Đã bỏ trốn và ngày 21 tháng 4.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lụ khai.
Do muốn kiếm tiền nhanh, đối tượng đã lên.
Mạng xã hội đặt mua một thỏi vàng giả.
Trọng lượng 1 kg với giá 5 triệu đồng.
Rồi phối hợp với các đối tượng.
Dàn dựng kịch bản để lừa người.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lai Châu thi hành lệnh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tần Xeo Lụ.
Phát hiện thu giữ 116 tờ tiền.
Nhân dân tệ, mệnh giá 100 đồng.
Có cùng một số series nghi tiền giả.
Bảy đồng kim loại hình tròn màu bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang tạm giữ hình sự để điều tra.
Đối với Tần Xeo Lụ, Deng Fuguang.
Vân Văn Sum về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Ghi nhận chiến công của lực lượng công an tỉnh.
Trong đấu tranh phá chuyên án.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu Lê Văn Lương.
Đã tổ chức biểu dương khen thưởng.
Đồng thời đề nghị lực lượng công an.
Tiếp tục phối hợp tốt với lực lượng biên phòng.
Và các lực lượng khác để thực hiện tốt hơn.
Nhiệm vụ đấu tranh các loại tội phạm.
Từ đó đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nâng cao tính phòng ngừa.
Không bị động trước tình huống bất ngờ.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức.
Đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Ngày 23 tháng 4 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn.
Tại một cửa hàng tạp hóa tổng hợp.
Trên phố Nguyễn Văn Cừ thuộc địa phận.
Khu 4, phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Ban đầu ngọn lửa bùng lên từ phía sau.
Của tầng 2 cửa hàng tạp hóa.
Do gió lớn cùng với nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát.
Lan ra cả khu vực tầng 2 rồi lan xuống tầng 1.
Khiến khói đen bốc cao cuồn cuộn.
Theo người dân sinh sống ở cùng khu phố cho biết.
Cửa hàng tạp hóa bị cháy là của anh Nguyễn Văn Bê.
Đã thuê lại.
Khi ngọn lửa bốc cháy.
Chủ cửa hàng đã kịp thời thoát ra ngoài.
Và chi hô nhờ hỗ trợ chữa cháy.
Sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Hạ Long đã huy động hai xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Để khống chế ngọn lửa.
Sau khoảng 15 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Hiện thiệt hại chưa được xác định.
Mới đây, thông tin từ Công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an phường Trà Bá.
Thành phố Pleiku, Gia Lai bắt giữ Trần Văn Tuyên.
Sinh năm 1960.
Trú tại xã Trác Văn.
Huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Sau 15 năm lẩn trốn.
Trần Văn Tuyên là đối tượng bị công an.
Huyện Đắk Long, Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Cách đây 15 năm.
Theo hồ sơ vụ án, do mâu thuẫn cá nhân.
Ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Trần Văn Tuyên đã dùng dao tấn công.
ông trần cát hải sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
1953, trú tại Đắk Nông.
Gây thương tích 38%.
Sau khi gây án, Trần Văn Tuyên bỏ trốn khỏi địa phương.
Thường xuyên thay đổi họ tên.
Và sống lang thang nhiều nơi để trốn tránh.
Sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Công an huyện Đắk Long.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối với Trần Văn Tuyên về tội cố ý gây thương tích.
Ngày 23 tháng 4.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đơn vị vừa phối hợp.
Với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng giải cứu thành công.
bé gái sinh năm hai nghìn mười một
Bị lừa bán ra nước ngoài.
Nạn nhân được xác định là cháu L P L.
Người dân tộc Thái, quê ở huyện Mường Ảng.
Tỉnh Điện Biên.
Theo cơ quan chức năng.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2022.
Trong lúc lên mạng xã hội Facebook.
Cháu L có quen một người phụ nữ.
Rồi bị đối tượng này rụ rỗ lôi kéo.
Tại đây, một nhóm đối tượng đã ép cháu L lao động vất vả.
Đến tháng 12 năm 2023.
L tiếp tục bị các đối tượng bán cho một công ty ở Trung Quốc.
Cháu L bị ép lao động làm việc.
Tại đặc khu kinh tế tỉnh Bò Kẹo, Lào.
Sau đó cháu L tìm cách liên hệ.
Đến bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh nhờ giúp đỡ.
Sau thời gian lên kế hoạch giải cứu nạn nhân.
Lực lượng chức năng đã đưa cháu L về Việt Nam an toàn.
Thông tin từ Tổng cục Quản lý Thị trường.
Vừa qua, đội quản lý thị trường số 8.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh.
Vừa khám phương tiện vận tải đầu kéo.
Mang biển kiểm soát 89H 006.
Cùng rơ móc mang biển kiểm soát 89R014XX.
Tại khu phố 6, thị trấn Ba Chẽ, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Qua kiểm tra, đội quản lý thị trường số 8 phát hiện.
Và xác định toàn bộ hàng hóa vận chuyển trên.
Chiếc xe này gồm 11 tấn cầu tích.
Hay còn gọi là lông cu ly, thái lát sấy khô.
Và 10 tấn bách bộ hay còn gọi là củ 30.
Là của hộ kinh doanh TMD.
Địa chỉ ở khu 6 thị trấn Ba Chẽ, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Ông TMD, chủ hộ kinh doanh khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên.
Mua trôi nổi trên thị trường, không có hóa đơn chứng từ.
Giấy tờ gì chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
vận chuyển đi Lạng Sơn tiêu thụ.
Vụ việc đang được đội quản lý thị trường số 8.
Hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng năm cứ đến rằm tháng 3 âm lịch.
Làng Bá Dương Nội ở xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Lại tổ chức lễ hội thi thả diều truyền thống.
Tại ngôi miếu thờ thần linh.
Thu hút hàng chục câu lạc bộ tranh tài.
Đây là hoạt động nằm trong lễ hội thả diều truyền thống của làng.
Được tổ chức thường niên gắn với truyền thuyết.
Về ngôi miếu thờ thần Châu Thổ.
Được xây dựng trước thế kỷ 10.
Tham gia hội thi năm 2024.
Có 65 cánh diều đến từ 18 câu lạc bộ thả diều.
Của năm tỉnh thành phố Hà Nội, Ninh Bình, Vĩnh Phúc, Thái Bình và Bắc Giang.
Trong đó có 24 cánh diều của các chủ diều làng Bá Dương Nội.
Từ đầu giờ chiều, các chủ diều dự thi đã có mặt.
Đăng ký số báo danh, kiểm tra tiêu chuẩn diều.
Và nhận đai của ban tổ chức.
Diều tiêu chuẩn dự thi.
Phải đủ điều kiện, chiều dài tối thiểu 2,2 m.
Rộng tối thiểu 0,6 m, có đủ ba sáo.
Đường kính sáo phải từ 2,5 cm trở lên.
Diều cánh không được dán bằng giấy bóng trắng.
Tổ trọng tài kiểm tra đủ điều kiện.
Diều mới được đánh số, niêm phong diều và sáo.
Các diều dự thi phải thả ở khu vực chỉ giới.
Của ban tổ chức quy định.
Tiêu chí chấm diều của làng Bá Dương Nội.
Đó là diều có sáo hay nhất.
Lên cao nhất và đứng im nhất.
Trường hợp hai diều có cùng tiêu chí trên.
Tổ trọng tài sẽ so sánh chiều rộng, chiều dài.
Của diều và sáo, diều nào có chỉ số cao hơn.
Thì diều ấy thắng cuộc.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức trao giải nhất.
Cho diều mang số 37 của ông Phạm Văn Tuyến.
Cụm 5 xã Hồng Hà.
Giải nhì là diều số 58 của ông Nguyễn Sinh Hiệp.
Cụm 8 xã Hồng Hà.
Giải ba là Diều 20 của ông Nguyễn Đình Tài.
Huyện Phúc Thọ và Nguyễn Văn Tuyên.
Cụm 3, xã Hồng Hà.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 5 giải khuyến khích.
Cho các chủ diều.
Lễ hội diều làng Bá Dương Nội.
Có từ hàng ngàn năm nay.
Là nét đẹp văn hóa độc đáo.
Riêng có của quê hương làng Bá Dương Nội.
Thưa quý vị, hậu nghi vấn cạch mặt.
Mối quan hệ giữa Nam Anh và Nam Em.
Nhận được nhiều sự quan tâm.
Cùng lúc dân tình đã đào lại màn đấu tố căng thẳng.
Giữa bạn trai Nam Em và Nam Anh.
Thời gian qua, Nam Em là cái tên nhận được.
Rất nhiều sự quan tâm, chú ý từ cộng đồng mạng.
Nguyên nhân xuất phát từ những lần.
Cô phát ngôn vạ miệng trên mạng xã hội.
Cũng bởi điều này, Nam Em từng hai lần.
Bị Sở Thông tin Truyền thông tp hcm xử phạt.
Hiện tại nam em đang cùng bạn trai.
Chuyển lên Đà Lạt sinh sống và kinh doanh online.
Mới đây nhất, khi nam em đang livestream.
Tư vấn bán hàng thì Nam Anh.
Chị gái song sinh của nam em.
Đã vào xem.
Khi phát hiện chị gái của mình đang xem livestream.
Nam em đã nhanh chóng mời chào.
Chị gái ủng hộ mình và tiết lộ.
Cả hai đã lâu không gặp nhau.
Thậm chí nàng Hoa Khôi còn rủ rê chị gái.
Lên Đà Lạt ở cùng.
Nam em cũng nhắc lại ồn ào.
Từng muốn bóc phốt chị gái.
Nàng Hoa Khôi cho hay, nói chung là.
Trong gia đình, lâu lâu cũng phải có.
Xào xáo vậy mới gọi là gia đình.
Phải có sự xào xáo qua lại thì mới ok.
Chứ gia đình mà gặp mặt cười đùa.
Rồi đường ai nấy đi thì không có nên chuyện.
Đó mới là gia vị cuộc sống.
Chị em tôi vẫn rất yêu thương nhau.
Vẫn bình thường, chỉ là lâu lâu.
Nói vậy thôi chứ vẫn yêu thương nhau lắm.
Được biết trước đó, hai chị em.
Nam em và Nam Anh sống cùng nhà.
Với nhau. Tuy nhiên, do xảy ra.
Mâu thuẫn với bạn trai của nam em.
Nam Anh đã chuyển ra riêng. Trước đó.
Nam Anh và bạn trai Nam Em từng có màn đấu tố.
Căng thẳng. Cụ thể, vào ngày 9 tháng 3,
Nam em livestream và cự cãi.
Với bạn trai trên sóng. Sau đó.
Nam em đăng đàn ẩn ý đã được.
Tự do khi tìm được quản lý mới.
Lúc này Nam Anh cũng hưởng ứng.
Đăng bài chúc mừng em gái. Thế nhưng không lâu.
Sau đó Bùi Hữu Cường, bạn trai nam em.
Lên livestream nhắc thẳng Nam Anh.
Và tố người đẹp mắng mỏ bỏ rơi.
Em gái ở bệnh viện. Vứt em gái.
Ở bệnh viện, khi đó tôi không phải lên sở.
Thì tôi đã ở đấy rồi, chị ruột đấy.
Chửi nam em một lúc xong bỏ nó.
Ở bệnh viện một mình, người nhà với nhau.
Tôi không muốn vạch áo cho người xem lưng đâu.
Chị em thì tự bảo nhau đừng có lê.
Lôi nhau ra. Cô bảo cả nước.
Ăn mừng đúng không? Cho ăn mừng luôn.
Ăn mừng sớm đi, ăn mừng hết đi.
Vì tì tôi bay vào là hết ăn mừng luôn.
Cô có tin là khi tôi bay vào.
Thì mặt nam em nhìn tôi.
Là nó cười đấy. Về phía.
Nam Anh, cô đăng đàn cho biết nam em.
Đã bị bạn trai thao túng tâm lý khiến cô.
Không còn tin tưởng ai, thậm chí cả gia đình.
Mình. Kể từ khoảnh khắc này, người hâm mộ.
Đã không còn thấy Nam Anh xuất hiện chung.
Trên livestream của em gái.
Thưa quý vị, liên quan đến tai nạn lao động xảy ra.
Tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện.
Yên Bình, tỉnh Yên Bái. Mới đây,
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Cho biết đơn vị đã chỉ đạo công an tỉnh.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra.
Theo quy định, sớm đưa ra kết luận về vụ việc.
Khi có đủ chứng cứ sẽ khởi tố vụ án.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Theo đó, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đã chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương tiến hành.
Các biện pháp điều tra theo quy định.
Sớm đưa ra kết luận về vụ việc.
Khi có đủ chứng cứ sẽ khởi tố vụ án.
Để điều tra xử lý theo luật định.
Đồng thời tỉnh yêu cầu phía công ty tạm dừng.
Một số hoạt động để bảo đảm an toàn.
Và phục vụ hoạt động điều tra.
Công ty cần chủ động phối hợp chặt chẽ.
Cung cấp đầy đủ kịp thời.
Trung thực thông tin theo yêu cầu của cơ quan chức năng.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Liên quan đến sự việc, sáng cùng ngày.
Lãnh đạo tỉnh ủy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cũng đã đến thăm hỏi, động viên.
Các gia đình công nhân có người tử vong.
Tại gia đình các nạn nhân.
Ông Đỗ Đức Duy, Bí thư tỉnh ủy Yên Bái.
Cùng đoàn công tác đã đặt vòng hoa kính viếng.
Đồng thời thăm hỏi ân cần.
Và gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình.
Thân nhân người bị nạn.
Tại đây, ông Duy cũng trao kinh phí hỗ trợ.
Bước đầu của tỉnh để các gia đình lo hậu sự.
Cùng ngày, thông tin từ Phó Giám đốc.
Công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Cho biết, sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Phía công ty đang tiếp tục phối hợp.
Với các lực lượng chức năng để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo ông Chiến, bước đầu công ty sẽ hỗ trợ.
Toàn bộ chi phí mai táng cho 7 nạn nhân tử vong.
Đồng thời hỗ trợ 200 triệu đồng.
Với mỗi nạn nhân tử vong.
Và 50 triệu đồng với các công nhân bị thương.
Công ty cũng cam kết sẽ tru cấp.
Cho các con của các nạn nhân tử vong.
Số tiền 5 triệu đồng một tháng.
Cho đến khi các cháu đủ 18 tuổi.
Như đã đưa tin trước đó.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4.
Tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Khiến 7 người tử vong, 3 người bị thương.
Cụ thể trong quá trình bảo dưỡng.
Sửa chữa định kỳ máy nghiền số ba.
Của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
đã xảy ra sự cố động cơ điện.
Của máy nghiền dẫn đến tai nạn cho các công nhân.
Ngay sau khi xảy ra sự việc.
Bí thư Tỉnh ủy và Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Cùng các cơ quan chức năng của tỉnh.
Đã trực tiếp kiểm tra hiện trường.
Họp bàn và chỉ đạo các biện pháp.
Để xử lý, giải quyết sự cố tai nạn.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Mở phiên xét xử sơ thẩm ông Trần Quý Thanh.
Và hai con gái là Trần Uyên Phương.
Và Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản.
Khai tại tòa, ông Trần Quý Thanh.
Thừa nhận mọi hành vi vi phạm của mình.
Đồng thời, ông cũng xin chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Theo đó, sau khi đại diện Viện Kiểm sát.
Công bố cáo trạng là người đầu tiên.
Bước lên bục khai báo.
Ông Trần Quý Thanh nói mình đã lớn tuổi.
Sức khỏe yếu, mắt kém, trí nhớ suy giảm.
Nên xin dùng tài liệu của mình.
Để trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử.
Về cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Bị cáo Thanh nói mình chấp nhận.
Nhưng có một số nội dung cần được làm rõ thêm.
Cáo trạng quy buộc ông Trần Quý Thanh.
Cùng hai con gái cho vay lãi suất ba.
một tháng thông qua các hợp đồng.
Giả cách để lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại.
với tổng số tiền là 1 48 tỷ đồng.
Trong vụ thứ nhất, thông qua.
Người môi giới Nguyễn Hoàng Phú.
Cha con ông Thanh cho ông Lâm Sơn Hoàng.
Vay 115 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách.
Chuyển nhượng 4 thửa đất, lãi suất 3% một tháng.
Lãi phạt chậm trả 4,5%.
Khi ông Hoàng chuẩn bị đủ tiền để trả.
Phía ông Thanh lấy lý do.
Ông Hoàng chậm trả, không cho chuộc lại tài sản.
Khai tại tòa, bị cáo Thanh cho biết.
Ông Hoàng thông qua môi giới.
Đến gặp bị cáo vay tiền.
Bị cáo nói với ông Hoàng.
Muốn vay thì ra ngân hàng vay với lãi suất thấp.
Không có phí môi giới.
Còn bị cáo chỉ mua bán chứ không cho vay lãi suất cao.
Bị cáo Thanh không cho vay.
Mà chỉ mua bán và cam kết sẵn sàng bán lại.
nếu người bán có nhu cầu mua lại.
Ông Hoàng có quyền đặt cọc giữ.
Để mua bán lại và nếu không đặt cọc.
Thì khi nào mua lại sẽ phải thương lượng lại giá.
Bị cáo đã rất có thiện trí.
Vì là người mua bán.
Nên sau 3 tháng, ông Hoàng không có tiền mua lại.
Và xin gia hạn đặt cọc tiếp một tháng.
Bị cáo vẫn hỗ trợ.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của bị cáo.
Là giao dịch dân sự cho vay.
Nhưng lúc đó chưa cấu thành tội.
Vì là giao dịch dân sự.
Tới giai đoạn cuối cùng, khi bị cáo tuyên bố.
Ông Hoàng mất quyền đối với tài sản.
Thì bị cáo mới phạm tội.
Hội đồng xét xử sẽ xem xét thái độ của bị cáo đến đâu.
Để cân nhắc mức án phù hợp.
Hội đồng xét xử khẳng định bị cáo khai báo lòng vòng.
Không thừa nhận tội.
Sau cùng, ông Trần Quý Thanh cho rằng.
Minh nhận tội và sẽ chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Những diễn biến mới nhất của phiên tòa.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
chiều ngày hai mươi ba tháng bốn
Thông tin từ Công an tỉnh Hải Dương cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá chuyên án.
Tạm giữ hình sự quản trị viên của nhóm.
Phố đèn đỏ Hải Dương.
Qua công tác nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Phát hiện đối tượng Vũ Thị Tuyết.
Tên gọi khác là Phượng, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Thường trú thôn Đồng Tâm 2, xã Sơn Hà.
Huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
hiện ở phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Từng làm gái bán hoa ở Lào.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động môi giới trên không gian mạng.
Tuyết là quản trị viên của nhóm.
Phố Đèn Đỏ Hải Dương trên Facebook.
Với 2.200 thành viên.
Và là thành viên của nhóm chat Telegram.
Có tên Check Review Hải Dương.
Với 1.831 thành viên tham gia.
Hoạt động chủ yếu của hai nhóm này.
Là đăng tin bài, tương tác.
Chia sẻ các nội dung liên quan đến.
Hoạt động mua bán hoa trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác lập.
Chuyên án đấu tranh triệt phá.
Ngày 16 tháng 4.
Tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp công an phường Thanh Bình.
Thành phố Hải Dương kiểm tra khách sạn Trường An.
Và nhà nghỉ Bảo An 1.
Đều thuộc địa phận phường Thanh Bình.
Phát hiện bắt quả tang Vũ Thị Tuyết.
Và bốn gái bán hoa khác đang bán hoa cho khách.
Bốn người này đều là thành viên.
Của nhóm Phố Đèn Đỏ Hải Dương.
Và nhóm Check Review Hải Dương.
Và làm việc theo sự dẫn dắt môi giới của Tuyết.
Cùng với việc bắt giữ đối tượng Tuyết.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã kịp thời ngăn chặn hành vi Tuyết câu kết.
Với các đối tượng khác để xuất cảnh.
Sang thành phố Bamako, nước Cộng hòa.
Mali châu Phi vào ngày 19 tháng 4.
Để hành nghề nhằm trốn tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng, đồng thời.
Vẫn tiếp tục điều hành nhóm Phố Đèn Đỏ Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Vũ Thị Tuyết.
Về hành vi môi giới và quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự theo khoản 2.
Điều 328 Bộ Luật Hình sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Xử lý triệt để các đối tượng có liên quan.
Theo quy định của pháp luật.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng mở phiên xét xử.
Lê Văn Sinh Nhật, 49 tuổi.
Chú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Và Nguyễn Quang Nam, 29 tuổi, chú phường Hòa Phát.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 9 tháng 9 năm 2023.
Lê Văn Sinh Nhật nhận được cuộc gọi.
Từ Nguyễn Thị Nguyệt, 46 tuổi.
Trú tại Hoa Kỳ, có tài khoản Facebook.
Nina Nguyễn kể về việc Nguyệt.
Có mâu thuẫn với chị Đinh Thị L, 34 tuổi.
Chú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể, Nguyệt có quan hệ tình cảm.
Với chồng chị L là anh Phan Văn Cê.
tuổi nên bị chị L phát hiện.
Nhắn tin chửi bới.
Vì vậy, Nguyệt nhờ Nhật đập phá.
Xe ô tô của chị L để trả thù.
Nhật nói với Nguyệt sẽ rủ thêm người.
Đập phá xe nhưng phải trả thù lao.
Ngày 10 tháng 9, Nguyệt tiếp tục liên hệ.
Với Nhật qua Messenger và hình ảnh.
Chiếc ô tô nhãn hiệu Toyota Corolla Cross.
Màu xanh mang biển kiểm soát.
A 750 ba xx của chị L.
Cũng như vị trí xe đang đậu.
Hôm sau, Nhật đến địa điểm.
Theo chỉ dẫn thì thấy xe ô tô.
Đang đậu trên vỉa hè nên chụp hình.
Gửi cho Nguyệt để xác thực.
Đến chiều ngày 16 tháng 9, Nhật mua.
Hai bình xịt sơn màu đen và trắng.
Rồi gọi điện cho Nguyễn Quang Nam.
Qua nhà mình ăn tối để bàn bạc đi xịt sơn.
Đập phá xe lấy tiền công.
Khoảng 2 giờ ngày 17 tháng 9.
Nhật chạy xe máy chở Nam mang hai bình.
Xịt sơn đến gần ngã ba Hồ Sĩ Tân.
Hoa Lư, nơi chiếc xe của chị L đang đậu.
Cả hai xịt sơn quanh chiếc xe ô tô.
Rồi lên xe máy chạy về.
Nhật gọi điện cho Nguyệt thông báo.
Đã xịt sơn chiếc ô tô thì Nguyệt không đồng ý.
Yêu cầu Nhật phải đập phá xe.
Thì mới trả mỗi người 10 triệu đồng.
Nhật và Nam lấy búa quay lại đập vỡ.
Kính chắn gió phía sau, kính lái.
và kính hai bên cửa xe, đồng thời gọi điện.
Bằng video cho Nguyệt xem để đòi tiền công.
Tuy nhiên Nguyệt chỉ chuyển cho Nhật.
10 triệu đồng, 10 triệu đồng còn lại xin nợ.
Hội đồng định giá tài sản xác định.
Giá trị tài sản bị hư hỏng.
Của chiếc xe ô tô là hơn 64 triệu đồng.
Tại tòa, Nhật khai mình và Nguyệt.
Là chị em con cô cậu.
Nên khi nghe Chi trình bày sự việc.
Nhờ trả thù thì nhận lời.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho rằng.
Nhật phạm tội với tình tiết hai lần trở lên.
Lại có nhân thân xấu với 6 lần vào tù.
Về các tội trộm cắp tài sản.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên hội đồng xét xử cũng nhận định.
Phải xử lý nghiêm.
Vì vậy, hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Lê Văn Sinh Nhật mức án 4 năm 6 tháng tù.
Và Nguyễn Quang Nam mức án 4 năm tù cùng về tội cố ý làm hư hỏng tài sản. Riêng Nguyễn Thị Nguyệt, cơ quan điều tra.
Tách vụ án để điều tra về hành vi.
Cố ý làm hư hỏng tài sản. Nối tiếp chương trình sẽ là.
Những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Ngày 23 tháng 4, Ủy ban Kiểm tra.
Thành ủy Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Đã có quyết định khai trừ khỏi Đảng.
Với ông NDC, 48 tuổi.
Giáo viên dạy môn địa lý.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thần Hiến.
Ông C bị phụ huynh tố cáo.
Đã có hành vi rụ rỗ, rủ học sinh đi nhà nghỉ.
Quan hệ nhiều lần dẫn đến mang thai.
Nạn nhân là em K.I.
Sinh năm 2003.
Theo ông C, ông này và gia đình em Y.
Đã thống nhất để em y sinh con.
Ông C sẽ lo toàn bộ chi phí sinh con.
và chi phí xét nghiệm ADN cho gia đình em y.
Ông C cho biết thêm.
Nếu đó đúng là con của tôi sẽ chịu.
Toàn bộ trách nhiệm và thực hiện theo yêu cầu.
Của gia đình, nếu không gia đình phải.
Bồi thường danh dự cho tôi.
Như đã đưa tin, ngày 28 tháng 2.
Mạng xã hội lan truyền lá đơn của bà Trần Thị S.
tuổi, thành phố Hà Tiên.
Phụ huynh em KI.
Bà bị thầy giáo NDC, 48 tuổi.
Giáo viên trường Trung học phổ thông Nguyễn Thần Hiến.
Rụ rỗ, rủ đi nhà nghỉ.
Quan hệ nhiều lần dẫn đến mang thai.
Trong đơn tố cáo, bà S nêu rõ.
Ông C đã nhiều lần điện thoại rủ.
Con gái bà đi uống cà phê, trò chuyện.
Ngày 20 tháng 7 năm 2023.
Ông C gọi y đến nhà nghỉ.
Rồi nhiều lần thực hiện hành vi xấu xa.
Ngày 30 tháng 1, thấy con gái.
Có nhiều biểu hiện bất thường.
Bà S đưa con gái đi xét nghiệm.
mới phát hiện con gái có thai hơn 26 tuần.
Bà S gặng hỏi mới hay.
Con gái bị ông C rụ rỗ.
Bằng lời ngon tiếng ngọt, hứa hẹn nâng đỡ.
Giúp đỡ khi gặp khó khăn trong học tập.
Khiến con cái bà tin theo dẫn đến có thai.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phạm Tiểu My.
tuổi, ngụ thành phố Tuy Hòa.
Tù trung thân về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, trước đó My vay mượn tiền.
Của nhiều người để làm ăn kinh doanh. Đến tháng 1 năm 2020.

Để có tiền trả nợ.
My nảy sinh ý định vay tiền của người sau.
Trả cho người trước.
My nói dối vay tiền để làm dịch vụ.
Cho vay đáo hạn ngân hàng với lãi suất cao.
Với thủ đoạn trên, lợi dụng mối quan hệ quen biết.
My cung cấp nội dung không có thật.
Về danh sách khách hàng cần đáo hạn.
Có người thân quen biết cán bộ làm tín dụng.
Tại các ngân hàng.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2021.
Do tin tưởng My, có bốn người phụ nữ.
ngụ tại thành phố Tuy Hòa đã cho bị cáo.
Vay số tiền gần 20 tỷ đồng.
Sau khi vay được tiền, My không làm.
Đáo hạn ngân hàng mà sử dụng trả nợ.
Và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả, do không có tiền nên My.
Bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Bắt giữ vào ngày 28 tháng 9 năm 2023.
Mới đây trên đoạn quốc lộ 12B.
Đoạn qua địa phận xóm Cụ.
Xã Thanh Hối, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Được biết nạn nhân là giáo viên đang trên đường.
Đến trường đi dạy. Thông tin ban đầu.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 7 giờ 5 phút.
Ngày 23 tháng 4, tại km
610 quốc lộ 12B.
Thời điểm trên, anh Bùi Văn N.
Sinh năm 1996.
Chú xóm quê bái, xã Đông Lai.
Huyện Tân Lạc điều khiển xe máy.
Mang biển kiểm soát.
U 1804 đã xảy ra va chạm.
Với xe mang biển kiểm soát 28.
19967 do chị Phạm Thị L.
Sinh năm 1986.
Chú khu Thanh Định, thị trấn Mãn Đức.
Huyện Tân Lạc điều khiển.
Hậu quả chị Phạm Thị L.
Tử vong sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Anh Bùi Văn Nờ bị thương.
Chiều 23 tháng 4, lãnh đạo phòng giáo dục.
Và Đào tạo huyện Tân Lạc cho biết.
Chị Phạm Thị L đang là giáo viên công tác.
Tại trường tiểu học và trung học cơ sở Ngọc Mỹ.
Buổi sáng hôm nay khi đang đến trường đi làm.
Thì không may xảy ra tai nạn.
Ngày 23 tháng 4.
Thông tin từ công an thành phố Mỹ Tho.
Tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đơn vị đang điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Trên đường 879, đoạn ấp Long Hòa B.
Xã Đạo Thạnh là một người đi xe máy.
Tử vong tại chỗ.
Theo đó, khoảng 9 giờ sáng cùng ngày.
Ông Nguyễn Văn Tường, ngụ xã Tân Hương.
Huyện Châu Thành, Tiền Giang, điều khiển xe ô tô.
Lưu thông trên đường tỉnh 879.
Hướng từ huyện Chợ Gạo về thành phố Mỹ Tho.
Khi phương tiện này đến địa phận ấp Long Hòa B.
Xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Thì tài xế dừng xe và mở cửa xuống xe.
Trong lúc mở cửa xe thì.
va chạm với xe mô tô sáu mươi ba t một hai nghìn ba trăm bốn mươi ba
Do anh Nguyễn Tấn Đạt.
Sinh năm 2003.
Ngụ ấp Lương Phú A, xã Lương Hòa Lạc.
Huyện Chợ Gạo điều khiển lưu thông.
Cùng chiều phía sau. Sau va chạm.
Anh Nguyễn Tấn Đạt văng qua phần đường bên trái.
Thì va chạm với xe ô tô tải.
Do Cao Trương Vũ, ngụ xã Trung An.
Thành phố Mỹ Tho điều khiển.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn này làm anh Nguyễn Tấn Đạt.
Tử vong tại chỗ, ba phương tiện hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn giao thông đang được các cơ quan.
Chức năng thành phố Mỹ Tho xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây.
Ngân hàng Nhà nước đã có thông báo thông tin.
Về kết quả phiên đấu thầu vàng miếng.
Diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 4.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã đấu thầu.
Thành công 3.400 lượng vàng miếng.
với giá hơn 81,3 triệu đồng trên một lượng.
Thưa quý vị, mới đây.
Ngân hàng Nhà nước đã có thông báo thông tin.
Về kết quả phiên đấu thầu vàng miếng.
Diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 4.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Đã đấu thầu thành công 3.400 lượng vàng miếng.
với giá hơn 81,3 triệu đồng một lượng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Đã có hai thành viên trúng thầu.
Tổng khối lượng trúng thầu là 34 lô.
Tương đương 3.400 lượng vàng.
Giá trúng thầu cao nhất 81,33 triệu đồng một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất 81,32 triệu đồng một lượng.
Đây là phiên đấu thầu vàng miếng.
Đầu tiên sau 11 năm của ngân hàng nhà nước.
Lịch dự kiến trước đó là sáng 22 tháng 4.
Nhưng do không đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu.
Và chuyển tiền đặt cọc đúng quy định.
Nên Ngân hàng Nhà nước đã chuyển sang sáng 23 tháng 4.
Tổng khối lượng vàng miếng đấu thầu sáng nay là 16.800 lượng.
Vàng miếng SJC do Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất.
Với khối lượng vàng miếng của một lô giao dịch là 100 lượng.
Giá tham chiếu để đặt cọc là 80,7 triệu đồng một lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu của mỗi thành viên.
Được phép đặt thầu là 14 lô, tương đương 1.400 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối đa là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Mức giá dự thầu nhà điều hành đưa ra là 10.000 đồng một lượng.
Trong khi bước khối lượng dự thầu là một lô tương đương 100 lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu.
Bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Giờ thanh toán tiền mua vàng là trước 16 giờ ngày tổ chức tín dụng.
Doanh nghiệp thanh toán tiền cho ngân hàng nhà nước.
Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước.
Tổ chức tín dụng doanh nghiệp đấu thầu vàng.
Phải đáp ứng điều kiện theo thông tư 06/2013 của Ngân hàng Nhà nước.
Quy định về hoạt động mua bán vàng miếng trên thị trường trong nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã phải đối diện.
Với những trận nóng đỉnh điểm kéo dài liên tục.
Việc nắng nóng kéo dài đã gây nhiều khó khăn cho người dân thành phố.
Đặc biệt là những người phải di chuyển ngoài đường nhiều.
Chứng kiến nhiều người đồng nghiệp đang chạy giữa trưa nắng nóng bị ngất xỉu.
Nhiều tài xế ở thành phố Hồ Chí Minh đã tắt app tìm nơi trốn nắng.
Để chống nóng, không ít tài xế chuyển sang chạy đêm, chấp nhận giảm thu nhập.
Những ngày gần đây, đơn đặt hàng thức ăn, đồ uống vào giờ trưa tăng mạnh.
Tuy nhiên, nhiều tài xế không nhận đơn vì quá nóng.
Theo một tài xế Grab chia sẻ, buổi trưa nắng nóng nên nhiều người.
Đặc biệt là dân văn phòng ngại ra đường, nên đây là thời điểm đơn hàng nổ liên tục.
Đã có trường hợp tài xế Grab do ham chạy nên bị sốc nhiệt giữa trưa nắng.
Bản thân của người tài xế này cũng muốn chạy để kiếm tiền.
Nhưng do sợ đột quỵ nên quyết định nghỉ ngơi.
Tương tự, một tài xế khoảng ngoài 40 cũng cho hay.
Bản thân người này cũng từng bị hoa mắt chóng mặt khi đang giao hàng giữa trưa.
Lúc đó anh đã phải tấp vào bóng cây nghỉ ngơi một lúc mới khỏe lại.
Để tiếp tục hành trình giao hàng cho khách.
Vị tài xế bộc bạch, sau sự cố đó, mỗi ngày từ 11 giờ đến 14 giờ là anh sẽ tắt ứng dụng.
Trốn xuống gầm cầu, bóng cây để trốn nắng.
Theo người tài xế chia sẻ, không chỉ mỗi mình anh mà vào khung giờ trưa.
Cũng rất đông tài xế tắt app, tìm chỗ mát mẻ, nằm nghỉ ngơi lấy sức.
Người tài xế cũng cho biết thêm, những ngày tới sẽ không chạy ban ngày.
Mà chuyển sang chạy từ chiều muộn đến đêm khuya để tránh say nắng.
Kiệt sức và nguy cơ tai nạn.
Theo các chuyên gia y tế, những người làm việc nhiều ngoài trời nắng như tài xế Grab.
Thường ra nhiều mồ hôi, gây mất nước, dễ dẫn đến rối loạn chuyển hóa.
Thậm chí đột quỵ do sốc nhiệt.
Ngoài ra vì làm việc giữa thời tiết nắng nóng oi bức nên cơ thể dễ mệt mỏi.
Hoa mắt chóng mặt, nhức đầu, da mặt đỏ, rối loạn tri giác, khó thở.
Tụt huyết áp, nhịp tim tăng lên và có thể hôn mê.
Những trường hợp không được phát hiện kịp thời có thể tử vong.
Nếu có những tài xế có biểu hiện như chóng mặt, buồn nôn, ra mồ hôi quá nhiều.
Phải lập tức tìm ngay nơi mát mẻ, thoáng gió, uống nước mát và nghỉ ngơi.
Đồng thời chuyên gia cũng khuyến cáo người lao động thường xuyên làm việc giữa nắng nóng.
Cần uống đầy đủ nước, hạn chế làm việc ngoài trời vào khung giờ cao điểm.
Thường xuyên nghỉ ngơi tại nơi thoáng mát qua khung giờ trưa cao điểm rồi mới làm việc.
Khi ra ngoài trời nắng làm việc nên trang bị mũ bảo hộ lao động, khẩu trang.
Mắt kính, mặc quần áo rộng, thoáng mát và thấm mồ hôi.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi